Một lập trình viên công ty phần mềm ở Đà Nẵng vì mê cá độ bóng đá đã trộm cắp 5 máy tính xách tay của công ty mình đang làm việc để đi cầm cố.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Kiên, 28 tuổi.
Trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng, 2 năm 3 tháng tù về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo có trạng vào tháng 2 năm 2021, Kiên làm lập trình viên phần mềm cho một công ty nước ngoài, được cấp một laptop để làm việc.
Do thua cá độ bóng đá, Kiên mang laptop được cấp đi cầm cố lấy 10 triệu đồng để gỡ gạc.
Vào tối ngày 12 tháng 4 năm 2021, Kiên đến công ty tiếp tục trộm cắp 4 laptop mang đi cầm được 16 triệu 500 ngàn đồng nhưng lại tiếp tục thua cá độ.
Tổng giá trị tài sản Kiên trộm cắp là gần 55 triệu đồng. Sau đó Kiên đã đến công an phường tự thú về hành vi vi phạm của mình.